Bộ Y tế đã ban hành quyết định hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Hướng dẫn mới nhất về khám sàng lọc trước tiêm vaccine phòng covid mười chín của Bộ Y tế.
Áp dụng cho tất cả các cơ sở khám chữa bệnh, cơ sở tiêm chủng của nhà nước và tư nhân trên cả nước.
Hướng dẫn trên do Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn ký ban hành.
Nêu rõ mục đích của khám sàng lọc nhằm phát hiện và phân loại các đối tượng đủ điều kiện tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Đáng lưu ý, theo hướng dẫn này, việc đo huyết áp tất cả những người đến tiêm chủng đã không áp dụng.
Chỉ đo huyết áp đối với người có tiền sử tăng huyết áp hoặc là huyết áp thấp.
Người có bệnh nền liên quan đến bệnh lý tim mạch, người trên 65 tuổi.
Đo mạch, đếm nhịp thở ở người có tiền sử suy tim hoặc phát hiện bất thường như là đau ngực, khó thở. Cũng trong hướng dẫn này, Bộ Y tế nêu rõ.
Đối với khám sàng lọc trước tiêm chủng cần phải khám sức khỏe hiện tại có sốt hay không, hỏi tiền sử người tiêm đang mắc các bệnh cấp tính.
Bệnh mạng tính, đặc biệt là tình trạng bệnh gợi ý COVID-19 hay không.
Đối với tiền sử tiêm vaccine phòng covid mười chín, cần khai thác chính xác loại vaccine đã tiêm và thời gian tiêm.
Về tiền sử dị ứng, cần hỏi người tiêm chủng đã từng có tiền sử dị ứng với bất kỳ dị nguyên nào.
Tiền sử dị ứng nặng bao gồm cả phản vệ, tiền sử dị ứng với vaccine và bất cứ thành phần nào của vaccine.
Ngoài ra, cần hỏi về tiền sử mắc covid mười chín, tiền sử suy giảm miễn dịch nặng, ung thư giai đoạn cuối.
Đang điều trị hóa trị, xạ trị, tiền sử rối loạn đông máu hoặc là cầm máu, hoặc đang dùng thuốc chống đông.
Đối với phụ nữ mang thai, cần hỏi tuổi thai, giải thích nguy cơ, lợi ích.
Chỉ nên cân nhắc tiêm vaccine covid mười chín cho phụ nữ mang thai, trường hợp thai từ 13 tuần trở lên.
Khi lợi ích tiềm năng lớn hơn bất kỳ nguy cơ tiềm tàng nào đối với mẹ và thai nhi.
Hướng dẫn của Bộ Y tế cũng tiếp tục lưu ý phụ nữ đang cho con bú thuộc trường hợp chống chỉ định với vaccine Sputnik V.